Còn theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, trong số 215 bệnh nhân COVID-19 ghi nhận thêm từ chiều qua đến sáng nay thì có 33 ca là chưa rõ nguồn lây.
Ngoài ra, 182 trường hợp còn lại là các ca tiếp xúc đã được truy vết, được cách ly hoặc ở trong khu vực phong tỏa.
Thành phố đang triển khai chiến dịch lấy mẫu tầm soát cộng đồng để đánh giá nguy cơ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị sẵn sàng kịch bản 10.000, thậm chí là 15.000 giường phục vụ điều trị khi cần thiết.
Việc tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19 được phân theo 3 tầng: không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, có triệu chứng, triệu chứng nặng nguy kịch.
Thành phố cũng tăng cường kiểm soát, siết chặt các giải pháp bảo đảm an toàn, hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh trong các khu vực trọng yếu như bệnh viện, khu vực sản xuất.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm kêu gọi cần phát huy tinh thần mỗi người là một chiến sĩ trong cuộc chiến này.
Tuân thủ đúng các quy định của chỉ thị Ủy ban nhân dân thành phố đã ra, chỉ ra khỏi nhà khi thực sự cần thiết, đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh theo thông điệp 5K của Bộ Y tế khi ra khỏi nhà.